Sáng nay, Hội chợ việc làm xuất khẩu lao động miền Tây Nghệ An năm 2019 đã khai mạc.
Hội chợ có sự tham gia của 15 gian hàng của các đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh đến giao dịch.
Với 1.500 chỉ tiêu vị trí việc làm trong nước và 4.000 chỉ tiêu đi làm việc ở các thị trường Nhật Bản, Đài Loan.
Bulgari, Trung Đông được giới thiệu tuyển dụng.
Tuyển sinh học sinh học kỹ năng ngoại ngữ, học nghề và du học Nhật Bản, Hàn Quốc.
Thực hiện các chính sách bảo hiểm thất nghiệp, chính sách vay vốn ưu đãi cho người lao động.
Đây là cơ hội giúp người lao động ở miền Tây Nghệ An lựa chọn tìm kiếm được việc làm.